hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nhóm này đăng hình khiêu gợi trên một trang Zalo có admin riêng. Khách có nhu cầu sẽ được chỉ tới các khách sạn tại quận 10, quận 5, quận Bình Thạnh và quận Phú Nhuận để tiếp khách. Trung bình mỗi ngày khoảng 10 khách và đã hoạt động được một năm nay.